Tổng thống Mỹ Joe Biden ngày hôm qua đã kêu gọi hành động ngăn chặn vấn nạn bạo lực súng đạn.
Sau vụ nổ súng tại Đại học bang Michigan trước đó một ngày, khiến 3 người thiệt mạng và 5 người bị thương.
Phát biểu tại một sự kiện ở Washington, Tổng thống Biden chia sẻ nỗi đau với thân nhân các nạn nhân trong vụ việc.
Ông khẳng định những vụ xả súng là ác mộng tồi tệ nhất với gia đình nhưng lại đang xảy ra quá thường xuyên tại Mỹ.
Ông khẳng định sẽ làm nhiều hơn nữa để giải quyết vấn nạn bạo lực súng đạn.
Nhà lãnh đạo Mỹ cũng nhấn mạnh chính phủ đã đạt bước tiến lớn khi thông qua dự luật về kiểm soát súng đạn.
Mà hai đảng cùng soạn thảo, được coi là dự luật mang tính bước ngoặt trong 30 năm qua.
Tuy nhiên, ông cho rằng vẫn còn nhiều việc hơn nữa cần phải làm để kiểm soát bạo lực liên quan tới súng đạn.
Và ông cam kết cùng người dân giải quyết nỗi lo ngại này liên quan đến vụ nổ súng tại Đại học bang Michigan.
Nhà chức trách cùng ngày cho biết hiện vẫn chưa rõ động cơ của hung thủ.
Kết quả điều tra ban đầu cho thấy người đàn ông 43 tuổi này có tiền sử.
Về sức khỏe tâm thần. Đối tượng đã tự sát ngay sau khi gây án.